Thưa quý vị, hiện quy định của pháp luật liên quan đến hoạt động phòng cháy chữa cháy ở các quán karaoke đã cơ bản đầy đủ.
Trong đó quy định rõ phải có hệ thống thoát hiểm, phòng cháy chữa cháy, thông gió.
Thế nhưng nhiều chủ cơ sở vẫn không thực hiện hoặc thực hiện không đầy đủ.
Từ thực tế vụ cháy quán karaoke tại Quan Hoa, Hà Nội khiến cho ba chiến sĩ công an hy sinh.
Hay mới đây nhất là vụ cháy quán karaoke An Phú ở thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương khiến 32 người tử vong.
Càng thêm khẳng định các quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy cần được thực hiện đầy đủ và thường xuyên.
Nội dung được đề cập trong cư dân mạng trong một ít phút tới.
Còn mở đầu chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay, như thường lệ, chúng ta cùng điểm qua một số tin tức.
An ninh trật tự đáng chú ý. Liên quan đến.
Vụ cháy gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng khiến 32 người tử vong và hàng chục người bị thương xảy ra vào ngày 6 tháng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã tiến hành khởi tố vụ án hình sự vi phạm các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Tại cơ sở kinh doanh karaoke An Phú, địa chỉ khu phố 1A, phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Cơ sở này được thiết kế xây dựng gồm có 3 tầng với khoảng 30 phòng hát, hoạt động từ năm 2016 đến nay.
Thời điểm xảy ra cháy, có 5 trên 30 phòng hoạt động có khách hát.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã cứu 22 người mắc kẹt trên sân thượng xuống đất an toàn.
Với hành vi làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đặng Đăng Phước, 59 tuổi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam.
Từ năm 2019 đến nay, Phước đã lợi dụng mạng xã hội Facebook thường xuyên biên soạn, đăng tải nhiều bài viết, clip.
Có nội dung tuyên truyền xuyên tạc chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai xảy ra một vụ cướp ngân hàng thương mại cổ phần ngoại thương Việt Nam Vietcombank chi nhánh Biên Hòa.
Vụ cướp xảy ra vào khoảng 15 h ngày 9 tháng 8 ở phòng giao dịch Tam Phước.
Sau khi ra khỏi phòng giao dịch, nghi phạm lấy xe máy để sẵn bên lề đường bỏ chạy.
Một số người dân và bảo vệ đuổi theo, song nghi phạm có hành vi chống trả quyết liệt và bỏ chạy theo hướng quốc lộ 51 đi huyện Long Thành.